Xin được tiếp tục với các tin tức thời sự chính trị quan trọng khác.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Thư của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Những ngày qua, nhiều cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên trong các đơn vị công an.
Đã hăng hái tham gia hiến máu tình nguyện.
Gần 1.200 cán bộ chiến sĩ công an toàn tỉnh Bình Thuận đã đăng ký tham gia hiến máu tình nguyện.
Trong thời gian từ ngày 20 tháng 4 đến ngày 28 tháng 4, đã có 277 đơn vị máu được lấy.
Trên tổng số 343 cán bộ chiến sĩ đăng ký.
Số đăng ký hiến máu còn lại sẽ được tổ chức lấy trong thời gian tiếp theo.
Nhiều năm qua, lực lượng công an là một trong những đơn vị đi đầu trong hoạt động tham gia hiến máu tình nguyện.
Rất nhiều cán bộ chiến sĩ công an Bình Thuận đã tham gia đăng ký hiến máu nhiều lần.
Và được các cấp biểu dương khen thưởng.
Để góp phần kịp thời đáp ứng nhu cầu máu điều trị cho người bệnh tại bệnh viện.
Và các cơ sở y tế.
Trong thời gian tới, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Hà Tĩnh đã tổ chức chương trình.
Hiến máu tình nguyện đợt 2 năm 2020, huy động nguồn máu của cán bộ chiến sĩ.
Đến từ các phòng công an thành phố Hà Tĩnh, công an huyện Can Lộc và công an huyện Lộc Hà.
Với phương châm một giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại.
Chương trình đã thu hút đông đảo cán bộ chiến sĩ tham gia.
Chỉ trong một buổi sáng phát động, 320 cán bộ chiến sĩ và đoàn viên đã hiến được 300 đơn vị máu.
Góp phần quan trọng vào nguồn máu dự trữ để phục vụ cấp cứu và điều trị kịp thời.
Cho các bệnh nhân tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh và các cơ sở y tế.
Và cũng trước nguy cơ khan hiếm máu điều trị trong một thời gian không tập trung được đông người.
Để tăng cường phòng chống dịch COVID-19 khiến cho lượng máu dự trữ tại các bệnh viện thiếu hụt mạnh.
Công an tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức hàng nghìn lượt cán bộ chiến sĩ.
Túc trực tại các bệnh viện để hiến máu cứu người.
Biết được một thanh niên ở vùng cao huyện Ba Tơ bị ung thư máu đang cần người hiến tiểu cầu.
Để cứu mạng sống. Thiếu tá Nguyễn Thị Thu Hiền, Phó Chủ tịch Hội Phụ nữ Công an tỉnh.
Đã liền đăng ký hiến tiểu cầu.
Với mong muốn là góp phần đảm bảo cái nguồn máu cho công tác điều trị bệnh.
Cũng như là đem lại sự sống cho bệnh nhân. Thì qua hoạt động này, bản thân cũng nhận thấy.
Là hoạt động hiến máu tình nguyện.
Những nghĩa cử cao đẹp, rất đáng trân trọng và hết sức cần thiết. Nguyên nhân của tình trạng khan hiếm máu nhiều tháng qua do dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do Covid-19.
Dẫn đến tình trạng thiếu máu cho điều trị ngày càng trầm trọng.
Hưởng ứng thư kêu gọi của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Gửi tới toàn thể cán bộ chiến sĩ công an tham gia tình nguyện hiến máu.
Gần 1.000 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Quảng Ngãi đã hồ hởi tham gia hoạt động hiến máu ý nghĩa này.
hưởng ứng thư kêu gọi của đại tướng tô lâm ủy viên bộ chính trị bộ trưởng bộ công an tham gia tham gia hoạt động hiến máu
hưởng ứng thư kêu gọi của đại tướng tô lâm ủy viên bộ chính trị bộ trưởng bộ công an tham gia hoạt động hiến máu

Dịch bệnh COVID-19 xảy ra trong thời gian nắng nóng kéo dài, cùng với đó là tình trạng xâm nhập mặn nghiêm trọng đã khiến cho cuộc sống của người dân càng thêm khó khăn.
Để chia sẻ với bà con, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Tiền Giang ngoài thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự, tích cực tham gia phòng chống dịch bệnh COVID-19, còn tổ chức các hoạt động giúp dân đối phó với hạn mặn.
Từ tháng 2, tùy vào điều kiện công tác, các đơn vị công an địa phương, các đoàn thể trong công an tỉnh đã tổ chức tặng nước uống.
Chuyển nước ngọt dùng trong sinh hoạt cung cấp đến người dân.
Tại hai xã Phước Trung và Tân Thành, huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang, Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với đoàn thanh niên địa phương.
Vận chuyển nước ngọt dùng trong sinh hoạt đến tận các gia đình neo đơn, người già yếu.
Khi mà phát động thì anh em đoàn viên, cán bộ chiến sĩ công an huyện rất là phấn khởi, quyết tâm.
Đồng lòng chung tay góp sức hết giờ làm việc hành chính mà cán bộ chiến sĩ không trực.
Thì những cái thời gian mà nghỉ ngơi đó ra để mà tiến hành vận chuyển cung cấp nước cho bà con.
Em nghĩ là với tinh thần của một người chiến sĩ thì cho dù có mệt mỏi đến đâu thì cũng không có hề hấn gì hết.
Giúp cho người khác thì cũng như là giúp bản thân mình thôi.
Khi thấy người ta, người dân người ta hạnh phúc, người ta vui thì mình cũng vui.
Trong điều kiện nắng nóng, nguồn nước tưới trên hệ thống kênh mương phục vụ thủy lợi nội đồng bị nhiễm mặn.
Nhiều nhà vườn.
Ở huyện Cai Lậy đã không thể sử dụng nước tưới trên hệ thống tưới tự động đã trang bị trước đó.
Mà phải mua và vận chuyển nước ngọt từ nơi khác về tưới cây.
Việc hỗ trợ máy bơm nước và phương tiện vận chuyển của lực lượng công an đã giúp người dân rút ngắn thời gian và giảm chi phí.
Ngoài ra, lực lượng công an cũng đã tặng 150 thùng chứa nước dung tích 220 lít cho các hộ khó khăn.
Trên địa bàn xã Phú Tân, huyện Tân Phú Đông và xã Bình Đông, thị xã Gò Công.
Vẫn còn nhiều người dân đang gặp khó khăn vì thiếu nước sinh hoạt và những chuyến xe nước ngọt nghĩa tình.
Những tấm lòng nhân ái, các hoạt động vì cộng đồng của lực lượng công an tỉnh Tiền Giang.
Vẫn đang diễn ra trên tinh thần tự nguyện, chia.